Ngày 30 tháng 7, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục thu thập tài liệu, chứng cứ vụ đối tượng Đào Quốc Bảo.
Sinh năm 1982, ngụ tại quận Bình Thạnh, hành hung bác sĩ trực tiếp cấp cứu tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Khi đưa con đến khám bệnh. Nếu đủ cơ sở sẽ tiến hành khởi tố vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an xác định khoảng 21 h ngày 27 tháng 7, Bảo dẫn con gái ruột bị hóc xương cá đến Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Để khám điều trị. Ngay khi tiếp nhận, điều dưỡng và bác sĩ của khoa cấp cứu đã làm hồ sơ bệnh án, đồng thời thăm khám.
Và xác định sức khỏe con gái của Bảo bình thường, nuốt nước bọt được, đau nhẹ và chỉ định bác sĩ chuyên khoa.
Tại mũi họng gắp xương. Bảo cho rằng việc cấp cứu chậm và yêu cầu gắp xương liền hoặc viết giấy chuyển viện.
Mặc dù đã được bác sĩ giải thích về tình trạng của bệnh nhi, nhưng Bảo vẫn dùng tay bóp cổ rồi đẩy bác sĩ Thiên té ngã.
Sau khi được can ngăn, Bảo dẫn con gái đến bệnh viện Nhi Đồng 2 khám. Tại đây, bác sĩ chẩn đoán con gái Bảo tình trạng đau cổ nhẹ.
Không thấy dị vật, cho về nhà theo dõi. Hiện tại sức khỏe của bé gái bình thường. Làm việc với công an, Bảo cho biết.
Do chờ 15 phút không thấy bác sĩ chuyên khoa làm việc nên bức xúc tranh cãi và dùng tay bóp cổ bác sĩ Thiên.
Mặc dù nhận thức rõ bác sĩ Thi đang làm nhiệm vụ cấp cứu, hành vi của Bảo đã cản trở hoạt động cấp cứu điều trị bệnh nhân.
Của bác sĩ Thiên và ca trực của khoa cấp cứu, ảnh hưởng đến tâm lý uy tín của bác sĩ và ca trực cấp cứu trong đêm 27 tháng 7.